Sau khi xảy ra tình trạng rác gây mất vệ sinh môi trường xảy ra tại trung tâm quận Cầu Giấy.
Thành phố Hà Nội, Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa có văn bản đề nghị thành phố Hà Nội.
Kiểm tra làm rõ và có báo cáo trong tháng 11 năm 2022.
Bộ Tài nguyên và Môi trường đề nghị Ủy ban Nhân dân thành phố chỉ đạo các sở ngành.
Và Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy khẩn trương vận chuyển khối lượng rác tồn đọng.
Tại khu đô thị mới Cầu Giấy, thực hiện cải tạo môi trường sau khi hoàn thành.
Có phương án ứng phó đảm bảo các quy định về bảo vệ môi trường trong trường hợp tái diễn.
Chủ động công khai thông tin về kết quả thực hiện cho người dân và các cơ quan báo chí.
Không làm ảnh hưởng đến hoạt động của Bệnh viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Trước đó, dù không phải là khu vực được quy hoạch để chứa rác.
Nhưng khu đất trên đường Phạm Văn Bạch, Hà Nội đã bị biến thành bãi đổ rác rộng cả nghìn mét vuông.
Và cao gần chục mét, bốc mùi hôi thối đến các khu dân cư.
Trong đó có Bệnh viện Huyết học và Truyền máu Trung ương.